Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bạc Liêu vừa tống đạt quyết định khởi tố bị can.
Đối với Nguyễn Ngọc Gia Bảo và Nguyễn Thái Tài cùng trú tại thành phố Bạc Liêu.
Để điều tra làm rõ về hành vi giết người.
Theo hồ sơ của cơ quan công an, Tài và Bảo quen biết với Ngô Thái Thi trú tại phường 1.
Thành phố Bạc Liêu, tỉnh Bạc Liêu.
Chiều ngày 28 tháng 8 năm 2022, khi hay tin chị của Thi bị một người đàn ông sàm sỡ.
Tài, Bảo và Thi đã đem dao tự chế đến phòng trọ của người đàn ông này chém gây thương tích.
Sau khi gây án, cả nhóm bỏ trốn.
Quá trình điều tra, cơ quan công an đã ra quyết định khởi tố đối với Ngô Thái Thi.
Để điều tra làm rõ về hành vi giết người.